Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức hội nghị đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội năm 2015.
Đề ra nhiệm vụ giải pháp thực hiện năm 2019.
Theo đó, trong năm 2018, khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng tại thành phố Đà Lạt.
Ước đạt hơn 6,5 triệu lượt khách, tăng 10,3% so với cùng kỳ.
Tiếp tục thực hiện nghị quyết 07 của tỉnh ủy Lâm Đồng về phát triển dịch vụ, du lịch chất lượng cao.
Giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025.
Thành phố Đà Lạt đã đón hơn 6,5 triệu lượt du khách tham quan, nghỉ dưỡng, tăng 10,3% so với cùng kỳ.
Trong đó khách quốc tế 485.000 lượt, tăng 21,3%, khách nội địa hơn 6 triệu lượt, tăng 9,5.
Lượng khách lưu trú đạt 4,45 triệu lượt, tăng 11,3%, tổng thu dịch vụ du lịch hơn 11,7 nghìn tỷ đồng.
Tỉnh Lâm Đồng hiện có 1.399 cơ sở lưu trú du lịch, chủ yếu tập trung tại thành phố Đà Lạt với 20.994 phòng.
Khu điểm tham quan du lịch được đầu tư và khai thác kinh doanh, hơn 60 điểm tham quan miễn phí.
Năm 2019, tỉnh Lâm Đồng đề ra mục tiêu đón hơn 1,7 triệu lượt du khách đến tham quan nghỉ dưỡng, tăng 10% so với năm 2018.